Song song với hoạt động khởi nghiệp thì việc xây dựng văn hóa khởi nghiệp đã và đang được các doanh nghiệp tạo lập và phát triển.
Để từ đó kích thích sự sáng tạo từ mỗi cá nhân, đóng góp vào hoạt động chung của doanh nghiệp.
Với các công ty, đặc biệt là với các công ty khởi nghiệp, việc có được sự gắn kết, ổn định nguồn nhân lực.
Chính là yếu tố đặc biệt quan trọng để có thể đi đường dài.
Chính vì thế, nhiều công ty khởi nghiệp đã và đang ứng dụng văn hóa khởi nghiệp vào quá trình làm việc của mình.
Flexfit là công ty thi công, lắp đặt nội thất được hình thành và phát triển tại Tong, một mô hình không gian làm việc chung.
Tại đây, công ty tiếp nhận những luồng chia sẻ ý tưởng mở, từ đó tạo lập nên văn hóa khởi nghiệp từ những ngày đầu phát triển.
Đối với Fleetfit thì một công ty startup muốn đi nhanh và muốn đi được đường dài.
Thì chắc chắn.
Phải có sự gọi vốn, nhận được vốn đầu tư của các nhà đầu tư nước ngoài khi tuổi đời còn khá là trẻ.
Điều đấy thực sự là một may mắn với Flexfit nhưng nó cũng đầy thử thách.
Để làm được điều đó thì trước tiên phải tạo được lòng tin đối với các nhà đầu tư.
Muốn tạo được lòng tin với họ thì mình phải trước tiên là người trọng chữ tín.
Khái niệm văn hóa khởi nghiệp hiện cũng trở nên rõ nét hơn khi các hoạt động khởi nghiệp trở nên đa dạng và rộng rãi.
Trong những năm trở lại đây, văn hóa khởi nghiệp được thể hiện ở một số yếu tố như là không khí làm việc hợp tác.
Vui vẻ, kích thích và truyền cảm hứng để mỗi nhân viên đều muốn đến công sở mỗi ngày.
Chúng tôi minh bạch từ báo giá gửi đến khách hàng, đến các cái hoạt động tài chính hàng năm.
Chúng tôi tổ chức kiểm toán đều đặn hàng năm và có những cái báo cáo tài chính.
Đảm bảo phát triển ổn định.
Trong sự cạnh tranh rất là khốc liệt của ngành may đo nội thất giữa hàng ngàn các cái xưởng nhỏ lẻ hiện nay.
Về bản chất, văn hóa khởi nghiệp thể hiện hệ giá trị tư tưởng, tầm nhìn, đạo đức của những doanh nhân và đội ngũ tạo ra nó.
Để duy trì điều này, các start-up phải hiểu rất rõ các giá trị cốt lõi mình cần theo đuổi và tuyển đúng người để giữ được các giá trị đó.
Để bảo đảm tất cả nhân viên mới phù hợp với văn hóa doanh nghiệp.
Các công ty đã hướng đến việc xây dựng các hướng dẫn tuyển dụng cụ thể dựa trên các giá trị cốt lõi công ty.
Điều này cho phép công ty tạo nên một nhóm tập trung vào các mục tiêu chung để mọi người có thể làm việc cùng nhau thành công.